Cướp giật tài sản của người đi đường không còn là thủ đoạn mới của các đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên vì tâm lý chủ quan bất cẩn mà nhiều người vẫn trở thành miếng mồi ngon của các đối tượng.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản hết sức táo bạo.
Gây ra nguy hiểm đến tính mạng cho các nạn nhân.
Lợi dụng tuyến đường vắng vẻ, ít người qua lại và sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Từ đầu năm đến nay, trên tuyến đường tránh quốc lộ 91 và Tân Lộ Kiều Lương thuộc địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện trên 10 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Điển hình vào đầu năm 2022, khi bà Tô Thị Hồng Ngọc đang chở cháu gái 3 tuổi lưu thông trên đường tránh quốc lộ 91.
Thì bất ngờ bị một nam thanh niên từ phía sau chạy vượt lên áp sát giật lấy túi sách.
Bà Ngọc liền đuổi theo và truy hô thì bị đối tượng ép xe ngã xuống đường làm cháu bé bị chấn thương nặng.
Chị chạy theo đó nó ép qua là chị té, lúc đó chị té. Mà chị không có nghĩ được là buổi sáng 8 giờ mấy mà nó manh động tới cỡ đó luôn.
Cháu chị té xuống chấn thương ha là nó sụp cái này vô nè, chấn nó sụp nguyên cái này về miếng thịt ha.
Nó sụp miếng da nó sụp vô gì nè, là vô bác sĩ dở ra, bác sĩ chụp hình ra là nguyên miếng sọ thấy sọ luôn.
Gần đây nhất ngày 3 tháng 6, trên đường đi bán vé số, khi đến đường Tân Lộ Kiều Lương.
Bà Trần Thị Đào bị một nam thanh niên áp sát xe giật sợi dây chuyền vàng 18K, trọng lượng 3,5 chỉ vàng trên cổ bà rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng hình sự công an thành phố Châu Đốc nhanh chóng xác định bắt giữ đối tượng Trần Văn Năng.
Sinh năm 1995, trú tại xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Năng là thủ phạm của hai vụ cướp giật táo bạo nói trên.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện game, Năng đã thực hiện trót lọt 9 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Trước những tính chất manh động nguy hiểm của các đối tượng, Công an thành phố Châu Đốc sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa trấn áp tội phạm.
Đặc biệt, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Cơ quan công an cũng mong bà con, thứ nhất là không đi vào là những cái giờ vắng vẻ.
Cái thứ hai, đi thì cũng là có từ hai người để nhằm là đảm bảo cái đối tượng nó không dám thực hiện cái hành vi phạm tội.
Cái thứ hai thì cái tài sản của mình, nếu đối với các cái xe mà tay ga có học rồi đó.
Thì tài sản, giỏ xách, vấn đề gì đó thì nên bỏ vào trong cái hộc.
Khi mà xảy ra sự việc thì mong bà con là nhanh chóng báo ngay cho cơ quan công an gần nhất.
Để là cơ quan công an phối hợp điều tra truy xét, bắt nhanh đối tượng.
Vì túng quẫn nên hành vi các đối tượng cướp, cướp giật tài sản rất manh động, liều lĩnh.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần hết sức nâng cao cảnh giác, tự bảo quản tài sản của mình.
Không chủ quan lơ là để bảo đảm sự an toàn tài sản, tính mạng của mình và người thân.